Hơn 85.000 kit test nhanh COVID-19 nhập lậu vừa bị Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phối hợp với Cục Hải quan Hà Nội phát hiện thu giữ.
Lô hàng trên được vận chuyển từ Hàn Quốc về Việt Nam qua sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội, gồm 85.000 kit test nhanh COVID-19 các loại có xuất xứ Hàn Quốc, trị giá ước tính trên 8 tỷ đồng.
Mặt hàng test covid 19 là mặt hàng nhập khẩu có điều kiện, phải có giấy phép của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, các đối tượng đã sử dụng thủ đoạn khai báo hàng hóa chung chung, khai báo sai tên hàng hóa để nhập lậu.
Vụ việc đang được cơ quan hải quan tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ theo quy định.